Chi cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành kiểm tra và phát hiện hơn 5 tấn mứt sản xuất không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tại một kho hàng nằm trên đường An Dương Vương, quận 6.
Tại thời điểm kiểm tra, đội quản lý thị trường 6B thuộc Chi cục Quản lý thị trường thành phố đã bất ngờ kiểm tra một kho chứa hàng.
Nằm trong khuôn viên bãi giữ xe, địa chỉ 127 An Dương Vương, phường 10, quận 6.
Tại đây, cơ quan chức năng phát hiện hơn 5 tấn mứt táo, mứt nho, mứt cà, vải thiều khô đựng trong hơn 40 bao tải, chất đầy gần cống nước dơ bẩn.
Nhiều thùng nhãn nhục có nguồn gốc xuất xứ từ Trung Quốc.
Bước đầu, đại diện cơ sở trên cho biết số hàng trên được nhập từ các tỉnh phía Bắc vào, sau đó đóng gói vào bịch ly lông.
Rồi đựng vào thùng giấy đem ra chợ Bình Tây để bán lại cho khách hàng.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiến hành lập biên bản, kiểm kê số lượng để xử lý cơ sở trên theo quy định của pháp luật.